Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành văn bản hỏa tốc về việc cách ly người về đến từ tp hcm.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 6, áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà hoặc tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn tỉnh 21 ngày.
Đồng thời sẽ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ 7 và ngày thứ 14 cách ly tự trả phí.
Đối với người thuộc diện cách ly, yêu cầu người về đến từ thành phố Hồ Chí Minh liên hệ khai báo y tế.
Tại trạm y tế xã phường thị trấn nơi cư trú để được hướng dẫn cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú theo quy định.
Trường hợp không khai báo, không chấp hành sẽ bị xử phạt nghiêm theo quy định của chính phủ.
Bên cạnh đó tạm dừng các hoạt động vận chuyển hành khách từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh và chiều ngược lại.
đồng thời sẽ lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ bảy và ngày thứ mười bốn cách ly tự trả phí